Theo Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương, hiện nay các sàn thương mại điện tử đang tích cực phối hợp với các đơn vị.
Thường xuyên ra soát và thông báo tới người bán về việc không lợi dụng dịch bệnh để tăng giá các sản phẩm, hàng hóa phục vụ phòng dịch, gây mất ổn định thị trường.
Shopee.vn đã xử lý trên 2.000 gian hàng và gần 3.000 sản phẩm khẩu trang, khẩu trang y tế và trên 300 gian hàng với hơn 400 sản phẩm dung dịch.
Gel rửa tay khô vi phạm.
Tiếp đến là tiki.vn đã xử lý trên 22 gian hàng và trên 500 sản phẩm khẩu trang, trên 12 gian hàng với gần 300 sản phẩm dung dịch, gel rửa tay khô vi phạm.
Cùng với đó, Lazada.vn đã xử lý trên 100 gian hàng với gần 300 sản phẩm khẩu trang và gần 20 gian hàng với trên 40 sản phẩm dung dịch, gel rửa tay khô vi phạm.
Chợ tốt.com cũng đã xử lý trên 150 gian hàng với gần 200 sản phẩm khẩu trang và gần 80 gian hàng cùng gần 90 sản phẩm dung dịch, gel rửa tay khô vi phạm.
Qua rà soát trên tổng số 223.597 gian hàng và 1.001.441 sản phẩm, các sàn giao dịch thương mại điện tử đã xử lý trên 30.000 gian hàng với gần 48.000 sản phẩm vi phạm.